các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tin thưa quý vị và các bạn, chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì hội nghị tổng kết công tác Đảng năm 2022, phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2023 trong Đảng bộ Công an Trung ương.
Dự hội nghị có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, các đảng ủy trực thuộc và các cấp ủy tổ chức đảng trong Đảng bộ Công an Trung ương, đại diện lãnh đạo các ban đảng Trung ương, Văn phòng Trung ương Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Báo cáo kết quả công tác Đảng năm 2022, phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2023 trong Đảng bộ Công an Trung ương, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Năm 2022, Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương đã lãnh đạo chỉ đạo triển khai thực hiện có hiệu quả toàn diện trên các mặt công tác công an, đạt nhiều kết quả quan trọng.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung đánh giá kết quả đã đạt được, làm rõ những tồn tại, hạn chế, khó khăn, từ đó kiến nghị với Đảng ủy Công an Trung ương những giải pháp hiệu quả thiết thực để lãnh đạo lực lượng Công an Nhân dân hoàn thành các mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ trong năm 2022.
Phát biểu kết luận hội nghị, Đại tướng Tô Lâm khẳng định trong năm 2022, Đảng ủy Công an Trung ương, các đảng ủy trực thuộc và các cấp ủy, tổ chức đảng trong Đảng bộ Công an Trung ương đã có nhiều nỗ lực, phát huy tinh thần đoàn kết.
Thống nhất hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao, góp phần xây dựng Đảng bộ Công an Trung ương thật sự trong sạch, vững mạnh, tiêu biểu cả về tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Nhấn mạnh, một trong số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các cấp ủy, lãnh đạo các cấp trong Đảng bộ Công an Trung ương chú trọng đổi mới phương thức lãnh đạo, tập trung mọi nguồn lực.
Quyết liệt thực hiện có hiệu quả nghị quyết số 12 nqtvk của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.

Công an Trung ương trao 4 giải A, 5 giải B, 6 giải C và 10 giải khuyến khích tặng các tác giả, nhóm tác giả có tác phẩm xuất sắc đạt giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng, giải Búa Liềm Vàng lần thứ 7 năm 2022 trong Công an Nhân dân.
Trong chương trình chuyến công du và làm việc của Thủ tướng Chính phủ tại Vương quốc Bỉ, vào chiều ngày 15 tháng 12 theo giờ địa phương, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam.
Đã hội đàm với bà Nicole de Moor, Quốc vụ Khanh phụ trách di cư và tị nạn, Bộ Nội vụ Vương quốc Bỉ.
Thay mặt đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc chân thành cảm ơn bà Quốc vụ Khanh đã dành thời gian đón tiếp và làm việc cùng đoàn đại biểu Bộ Công an Việt Nam.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết hiện Việt Nam đang hoàn thiện dữ liệu công dân đã xác thực định danh điện tử.
Bỉ là quốc gia có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực này. Vì vậy, Việt Nam mong muốn tham khảo những kinh nghiệm quý báu của Bỉ và EU để phục vụ cho công cuộc phát triển đất nước.
Cũng như cùng với các nước ASEAN thực hiện thành công xã hội số, dựa trên những thành tựu hợp tác trong thời gian qua, Bộ Công an Việt Nam mong tiếp tục cùng Bộ Nội vụ Vương quốc Bỉ.
Triển khai và tăng cường hợp tác trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt trong lĩnh vực phòng chống di cư trái phép, mua bán người, tội phạm ma túy.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị hai bên sớm thống nhất những nội dung của dự thảo hai văn kiện hợp tác để tiến tới ký kết trong thời gian sớm nhất.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc trân trọng mời bà Quốc vụ Khanh sang thăm Việt Nam vào thời gian thuận tiện trong năm 2023, đồng thời chúc bà Quốc vụ Khanh cùng các lãnh đạo.
Đơn vị tham gia làm việc với đoàn Việt Nam và gia đình đón Giáng sinh an lành, sức khỏe, hạnh phúc, thành công.
Bà Nicole Demo trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc và vui vẻ nhận lời.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, vào sáng ngày hôm nay, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị Liên Bộ trưởng các nước thành viên COMIT lần thứ 5, gọi tắt là IMM5, theo hình thức trực tuyến.

Được nhiều thành tựu quan trọng, hệ thống chính sách xã hội đã cơ bản đảm bảo công bằng toàn diện, tiếp cận các tiêu chuẩn quốc tế, đảm bảo quyền an sinh của người dân theo Hiến pháp 2013. Các chính sách xã hội được thực hiện toàn diện từ trung ương đến địa phương, đời sống của nhân dân trên khắp các vùng miền, mọi thành phần dân tộc đều được nâng lên là tiền đề và điều kiện cơ bản để đảm bảo an sinh xã hội, an ninh con người và phát triển con người, góp phần phát triển kinh tế, ổn định chính trị và trật tự xã hội.
Những năm gần đây, hàng năm đã tạo được khoảng 1,6 triệu lượt việc làm, tỷ lệ thất nghiệp duy trì ở mức dưới 3%.
Giúp Việt Nam là một trong những nước có tỷ lệ thất nghiệp thấp nhất thế giới.
Thu nhập bình quân của người lao động năm 2020 tăng gần 3 lần so với 10 năm trước.
Hội nghị toàn quốc lần này có ý nghĩa quan trọng nhằm tiếp nhận thêm các ý kiến đánh giá về tình hình thực tiễn.
Các vấn đề cần quan tâm của các bộ ngành và địa phương, các ý kiến đóng góp đối với dự thảo báo cáo.
Làm cơ sở để ban chỉ đạo bổ sung hoàn thiện báo cáo, xác định các vấn đề trọng tâm cần triển khai thực hiện đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2045.
Sáng nay, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị tổ chức hội nghị tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Nhất là các văn bản quy phạm pháp luật do Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị tham mưu Bộ trưởng ban hành trong năm 2021 2022.
Thực hiện chương trình công tác pháp chế và cải cách hành chính.
Tư pháp, chương trình xây dựng văn bản quy phạm pháp luật của Bộ Công an trong năm 2021 2022.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đã tham mưu Bộ trưởng Bộ Công an ban hành 12 thông tư thuộc các lĩnh vực.
Điều lệnh, quân sự, võ thuật, thi đua, văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao và công tác quần chúng.
Thông qua hội nghị tuyên truyền giúp cán bộ chiến sĩ các đơn vị thuộc cục nắm chắc các quy định mới được ban hành.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu, hướng dẫn công an các đơn vị địa phương.
Qua đó tuyên truyền phổ biến nhằm nâng cao nhận thức và trách nhiệm của cấp ủy, thủ trưởng đơn vị.
Trong chỉ đạo theo dõi điều hành công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Xác định công tác phổ biến giáo dục pháp luật trong nhiệm vụ chính trị của nhiệm vụ chuyên môn.
Nhất là các quy định liên quan đến lĩnh vực công tác, nắm bắt kịp thời và cập nhật những quy định mới.
Để nghiên cứu đề xuất thực hiện bảo đảm hiệu quả.
Chiều nay tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân tổ chức lễ công bố và trao quyết định bổ nhiệm chức danh.
Cho các nhà giáo vừa được Hội đồng chức danh giáo sư nhà nước công nhận đạt tiêu chuẩn.
Và được học viện bổ nhiệm chức danh giáo sư, phó giáo sư năm 2000.
Trong đợt xét phong học hàm năm 2022, Học viện An ninh Nhân dân vinh dự có 7 nhà giáo.
Được bổ nhiệm chức danh giáo sư và phó giáo sư.
Các đồng chí được bổ nhiệm chức danh giáo sư, phó giáo sư năm 2022, Trung tướng Lê Văn Thắng, Giám đốc Học viện An ninh Nhân dân nhấn mạnh.
Các đồng chí được bổ nhiệm chức danh giáo sư, phó giáo sư đã bổ sung thêm nguồn nhân lực chất lượng cao.
Phục vụ sự nghiệp giáo dục và đào tạo cho học viện nói riêng và toàn lực lượng công an nhân dân nói chung.
Việc bổ nhiệm chức danh giáo sư, phó giáo sư không chỉ là niềm vinh dự cá nhân.
Mà còn là sự tự hào của Học viện An ninh Nhân dân để đội ngũ giáo sư, phó giáo sư của học viện được trẻ hóa.
Đồng chí Giám đốc Học viện đề nghị các tân giáo sư, phó giáo sư cần tiếp tục phát huy hơn nữa năng lực của mình.
Không ngừng học tập, nâng cao trình độ, đáp ứng yêu cầu công tác, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ được giao vì sự phát triển chung của học viện.
Cũng trong chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Tổ chức lễ bế mạc cuộc thi An toàn an ninh mạng năm 2022 cho toàn lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cuộc thi An toàn an ninh mạng năm 2022 lần đầu tiên được tổ chức với sự tham gia của 164 cán bộ chiến sĩ.
Thuộc 40 phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Theo hình thức CTF có lồng ghép các tình huống nghiệp vụ của lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao. Sau.
Bốn ngày thi căng thẳng kịch tính, các đội chơi đã thể hiện sự nhuần nhuyễn kỹ năng cả về kỹ thuật và nghiệp vụ.
Kết thúc vòng loại của ba khu vực Bắc, Trung, Nam, ban tổ chức đã chọn được 10 đội chơi xuất sắc nhất vào vòng thi chung kết.
Kết quả chung cuộc, giải nhất thuộc về đội thi Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Đà Nẵng.
Giải nhì thuộc về Công an tỉnh Đồng Tháp, giải ba thuộc về đội thi Công an tỉnh Hòa Bình và giải khuyến khích thuộc về Công an tỉnh Bắc Kạn.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư thi hành kỷ luật nguyên Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai, nguyên lãnh đạo một số sở ngành của tỉnh Đồng Nai và tỉnh Thanh Hóa.
Vào ngày hôm nay, ngày 16 tháng 12 năm 2022, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị, Ban Bí thư để xem xét thi hành kỷ luật các ông, bà.
Trần Đình Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đinh Quốc Thái, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Bồ Ngọc Thu, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư đảng ủy, nguyên giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Phan Huy Anh Vũ, tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, giám đốc Sở Y tế, nguyên bí thư Đảng ủy, nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Phạm Thị Hằng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Đinh Cẩm Vân, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Bá Hùng, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Như Xuân, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Văn Trịnh, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy các ông bà Trần Đình Thành, Đinh Quốc Thái, Bồ Ngọc Thu, Phan Huy Anh Vũ, Phạm Thị Hằng, Đinh Cẩm Vân, Nguyễn Bá Hùng, Nguyễn Văn Trịnh đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan quản lý nhà nước.
Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định báo cáo Ban Chấp hành Trung ương Đảng xem xét thi hành kỷ luật đối với ông Trần Đình Thành.
Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật khai trừ Đảng đối với các ông bà Đinh Quốc Thái, Bồ Ngọc Thu, Phan Huy Anh Vũ, Phạm Thị Hằng, Đinh Cẩm Vân, Nguyễn Bá Hùng, Nguyễn Văn Trịnh.

đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật về hành chính đối với các cá nhân trên đồng bộ kỳ luật đảng